Từ 15 giờ chiều nay, giá xăng E5 RON 92 trong nước đã tăng 622 đồng một lít lên 19.048 đồng một lít.
Trong khi đó, xăng RON 95 tăng thêm 633 đồng một lít.
Theo đó, giá xăng RON 95 được điều chỉnh tăng 633 đồng một lít, còn xăng E5 RON 92 tăng 622 đồng một lít.
Mức giá bán lẻ tối đa đối với xăng E5 RON 92 là 19.048 đồng một lít và xăng RON 95 là 20.164 đồng một lít.
Như vậy là xăng E5 RON 92 và xăng RON 95 trong nước đã tăng trở lại và đạt mức giá cao nhất kể từ ngày 14 tháng 2 năm 2020.